Ở thời điểm này, việc thường xuyên kiểm tra giám sát công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Có ý nghĩa quan trọng để người dân ý thức hơn về nguy cơ tiềm ẩn của dịch bệnh.
Chủ quan, lơ là và hình thức trong phòng chống dịch bệnh sẽ làm tăng nguy cơ xuất hiện ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Chợ thị trấn Phú Xuyên, huyện Phú Xuyên, Hà Nội.
Để những gánh hàng rau dưa đi chợ không bị đứt quãng.
Người dân buôn bán nhỏ lẻ tại đây đã chủ động đeo khẩu trang để phòng dịch.
Tại thời điểm kiểm tra, đoàn kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19 của thành phố Hà Nội.
Đã ghi nhận các biện pháp chủ động phòng dịch tại nơi đông người của huyện Phú Xuyên.

Các cái nơi tập trung đông người như là siêu thị, chợ hoặc là những cái chỗ mà tập trung đông ấy thì là người dân đã thực hiện cái vấn đề đeo khẩu trang, gần như là trên 90% người dân đã thực hiện.
Tuy nhiên, ngay khi đoàn kiểm tra rời đi, số lượng người bỏ khẩu trang, không đeo khẩu trang lại trở nên phổ biến hơn.
Có lẽ con số khoảng 95 96% người dân đeo khẩu trang tại khu vực chợ khi đi kiểm tra khác với thực tế.
Việc người dân chỉ phòng dịch khi có đoàn kiểm tra, từ bỏ thói quen tốt.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ dịch covid mười chín tái xuất hiện.
Trong cộng đồng.
Hiện nay thì chúng tôi là hoàn toàn chống cái việc là phòng chống dịch theo kiểu đối phó.
Bởi vì đây chúng ta thấy là đó là một cái sự tuyệt đối không được chủ quan lơ là trong phòng chống dịch.
Tuy nhiên chúng tôi cũng không vì vậy mà chủ quan mà vẫn phải thường xuyên kiểm tra giám sát và tuyên truyền nhắc nhở người dân.
Để làm sao đó phải cái việc mà người dân đeo khẩu trang nó phải trở thành như là một việc thói quen hữu ích hàng ngày.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Sở Y tế Hà Nội cho biết công tác kiểm tra giám sát tại chỗ là yếu tố then chốt.
Quyết định hiệu quả trong công tác phòng dịch covid mười chín.
Theo đó, huyện Phú Xuyên cần đưa ra các tình huống dịch bệnh để ứng phó khi cần thiết.
Kiểm tra đây ta phải xác định là kiểm tra ngay tại chỗ.
Ví dụ như tại chợ thì cái ban quản lý chợ kiểm tra.
Tức là phương châm kiểm tra là kiểm tra tại chỗ.
Thứ hai nữa bắt đầu mới đến đoàn liên ngành của huyện hoặc đơn vị liên quan.
Việc lơ là chủ quan, hình thức trong phòng dịch sẽ khiến cho việc phòng chống dịch COVID-19 không đạt hiệu quả như mong muốn.
Vì vậy, truyền thông trực quan, sinh động, kiểm tra, giám sát tại chỗ thường xuyên.
Sẽ góp phần nâng cao nhận thức của người dân trong việc phòng chống và đẩy lùi dịch bệnh.